Chiều ngày 14 tháng 6, hiện tượng rông lốc xảy ra tại thôn Hoàng Thành, xã Thành Hưng, huyện Thạch Thành, tỉnh Thanh Hóa.
Làm đổ tường nhà khiến một người chết và một người bị thương.
Theo thông tin từ huyện Thạch Thành, khoảng 5 giờ chiều ngày 14 tháng 6, trên địa bàn huyện xảy ra rông lốc mạnh kèm theo mưa lớn.
Chị Trần Thị Cúc sinh năm 1989, người thôn Hoàng Thành, xã Thành Hưng bị bức tường gạch đổ sập đè lên người chị và con trai 3 tuổi.
Dù được người thân phát hiện kịp thời và đưa tới bệnh viện đa khoa huyện cấp cứu, tuy nhiên do vết thương quá nặng, bé trai đã tử vong, còn chị Cúc bị thương nặng.
Ngay sau khi vụ việc xảy ra, lãnh đạo huyện Thạch Thành và xã Thành Hưng đã tới hiện trường thăm hỏi động viên gia đình, kiểm tra chỉ đạo khắc phục thiệt hại.